Nhóm bị hại cho rằng nhóm của Hiếu nói chuyện lớn tiếng trong lúc nhậu nên hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn tới án mạng.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Văn Hiếu, 33 tuổi.
Trú tại xã Tân Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi giết người.
Ngày 26 tháng 8, Hiếu nhậu cùng với nhóm bạn ở quán nhậu tại ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Thanh Bình.
Trong lúc nhậu, nhóm của Nguyễn Ngọc Sơn trú tại huyện Thanh Bình cho rằng nhóm của Hiếu nói chuyện lớn tiếng, sau đó thì Hiếu và Sơn xảy ra cự cãi.
Lấy một con dao đâm vào người Sơn. Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Thế nhưng Sơn đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Thanh Bình.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 11 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua công tác tuần tra, lực lượng công an phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên đã đưa về trụ sở để tiến hành test nhanh.
Qua đó đã phát hiện 11 đối tượng tuổi đời từ 21 đến 39.
Dương tính với chất ma túy. Hiện công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bị khởi tố về hành vi mua bán phụ nữ nhưng do đang nuôi con nhỏ.
Nên Thơm được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Thế nhưng đối tượng lại bỏ trốn sang Trung Quốc.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với Hà Thị Thơm.
Tên gọi khác là Hà Thị Lệ, trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán phụ nữ.
Qua công tác vận động và bằng các biện pháp nghiệp vụ, đối tượng Hà Thị Thơm đã đến cơ quan công an đầu thú.
Ngày 2 tháng 9, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận đối tượng từ Công an tỉnh Lào Cai để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một thanh niên liều lĩnh lái xe máy bằng chân rồi dùng tay đánh đàn trên quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Chiều nay, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang xác minh làm rõ đoạn clip trên.
Theo clip ghi lại, nam thanh niên đội mũ bảo hiểm và ôm cây đàn đi xe máy trên quốc lộ 1A đoạn từ thành phố Long Khánh vào ngã ba Cua Heo.
Sau đó bất ngờ thanh niên này bỏ tay lái, hai tay ôm đàn, vừa đánh vừa hát.
Theo tìm hiểu, thanh niên này đang sinh sống tại thành phố Long Khánh, bán bánh kẹo tại các quán nhậu ở khu vực trung tâm thành phố.
Hiện lực lượng chức năng đã xác minh được danh tính của thanh niên trên và sẽ mời lên xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an huyện Đạ Tẻ vừa triệt phá thành công một đường dây.
Hai đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép một bánh heroin.
phan văn long ba mươi bốn tuổi và hoàng thanh nghị bốn mươi một tuổi bị bắt quả tang đang mua bán một bánh heroin
bốn tuổi và Hoàng Thanh Nghị, 41 tuổi, bị bắt quả tang đang mua bán một bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận mang một bánh heroin đến giao cho Nghị theo đơn đặt hàng là 190 triệu đồng.
Nghị đã chuyển cho Long 112 triệu, số tiền còn lại sau khi bán hết bánh heroin đó sẽ trả sau.
Được biết Nghị từng có tiền án về tội hiếp dâm và trong quá trình chấp hành án.
Nghị lại tham gia mua bán trái phép ma túy trong trại và bị tuyên án thêm 9 năm tù giam.
Một cô gái đang đi bộ sang đường thì hai thanh niên đi xe máy không biển kiểm soát áp sát và cướp giật ví.
Điện thoại di động rồi tăng ga tẩu thoát.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang phối hợp cùng với Công an quận Phú Nhuận.
Khẩn trương truy bắt hai kẻ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Theo điều tra vào chiều ngày 2 tháng 9, một người phụ nữ dắt theo một bé trai đi bộ trên đường Huỳnh Văn Bánh.
Quận Phú Nhuận thì bị hai thanh niên chạy xe tay ga không biển số áp sát và giật chiếc điện thoại, ví tiền.
Cô gái hô hoán vội đuổi theo kẻ cướp nhưng không thành.
Sự việc được camera an ninh ghi lại.
Và sau vụ việc, công an đã có mặt lấy lời khai nạn nhân và trích xuất camera an ninh truy xét hai kẻ gây án.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn lắp định vị vào màn hình xe ô tô.
Sau đó mang xe đi bán rồi thông qua định vị tìm cách trộm cắp lại chính chiếc xe của mình vừa bán.
Là thủ đoạn mới của nhóm ba đối tượng trộm cắp xe ô tô.
Mà cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dung, tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá bắt giữ thành công.
Ngày 18 tháng 8, khi đang để chiếc xe ô tô mới mua trước cửa công trình đang xây của gia đình.
Thì ông Trần Văn Thủy sinh năm 1966, trú tại thị trấn Nham Biển, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện chiếc xe bị kẻ gian đánh cắp.
Tôi mua bán xe với đối tượng đấy là trong những lúc mua bán tôi không có cái gì là nghi ngờ.
Nhưng đến lúc công an về đến đây thì là tôi mới thấy là bất ngờ là chính chủ xe lại ăn trộm xe của tôi.
Giờ đồng hồ, lực lượng công an đã làm rõ ba đối tượng trộm cắp xe ô tô gồm Nguyễn Tiến Hoàng.
Trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Bùi Tiến Dũng, trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Và Nguyễn Trọng Thanh, chú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó, Hoàng là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 8 năm nay.
Nguyễn Tiến Hoàng đã sử dụng căn cước công dân giả lên mạng giao dịch mua bán một chiếc xe ô tô cũ với giá 305 triệu đồng.
Sau khi trả trước 100 triệu đồng tiền cọc, đối tượng nhận xe rồi làm biển số giả, gắn thiết bị định vị lên xe, sau đó bán cho một người khác.
Vì có ý định sẽ chiếm đoạt lại chiếc xe nên khi bàn giao tài sản, Hoàng đã giữ lại một chìa khóa dự phòng.

Dũng và Nguyễn Trọng Thanh tìm về huyện Yên Dũng để trộm cắp lại chiếc xe. Anh Hoàng có thuê nhà nghỉ cho bọn tôi nghỉ ở đó. Đến ngày 18 thì anh Hoàng bảo tôi là đi ra ngoài đường ở đây dự đối diện để anh Hoàng anh sang anh lấy cái xe.
Việc gắn định vị vào xe để tìm cách trộm cắp lại là thủ đoạn rất mới của các đối tượng phạm tội.
Bởi nếu người mua không cảnh giác khi giao dịch, mua bán hay kiểm tra kỹ tài sản.
Sẽ dẫn tới việc các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Án trên.
Qua khám phá điều tra cái vụ án này thì cơ quan điều tra công an huyện Yên Dũng xin đề nghị với ngành ngân hàng.
Có cái cách quản lý cái tài sản, đây là cái tài sản bảo đảm để cho thực hiện cái việc vay vốn ngân hàng.
Cái thứ hai nữa là đối với người dân thì sau khi mua cái tài sản này về thì nên khuyến cáo với người dân.
Là phải ra các hãng để kiểm tra lại cái tính năng rồi cũng như là cái chất lượng của cái xe hai nữa.
Có thể là nếu có điều kiện thì phải thay đổi cái điều khiển xe đi để cho các đối tượng không sử dụng cái chìa khóa dự phòng để mở được xe và lấy trộm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một vụ cháy lớn tại khu phố 9, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã làm thiêu rụi nhiều xưởng gỗ và may mắn không gây thiệt hại về người.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, ngọn lửa bốc lên từ một xưởng gỗ tại khu vực khu phố 9, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, sau đó nhanh chóng lan rộng ra các xưởng gỗ ở khu vực lân cận.
Một số người dân cho biết do bên trong nhà xưởng là các vật liệu dễ cháy như gỗ, tấm pallet, mùn cưa nên ngọn lửa bùng lên và nhanh chóng lan rộng sang 6 đến 7 xưởng gỗ liền kề, thiêu rụi hàng nghìn mét vuông.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai đã huy động 10 xe chữa cháy cùng với gần 100 chiến sĩ cảnh sát đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Đến hơn 12 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế. Lực lượng chức năng vẫn chưa thống kê được thiệt hại về tài sản và hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đang phối.
Hợp khẩn trương tìm kiếm một nạn nhân bị mất tích do lũ cuốn khi đi qua khu suối thuộc thôn Thèn Phùng, xã Cốc Ly, huyện Bắc Hà.
Và được biết thì nạn nhân lúc đó đang trên đường đi chăn trâu về, khi đi qua suối thì bất ngờ nước dâng cao và bị cuốn trôi.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 9, hai em nhỏ người dân tộc Mông sinh năm 2013 và 2015, trú tại thôn Thèn Phùng, xã Cốc Ly.
Đi Trân Châu về.
Và đi qua suối, bất ngờ nước dâng cao cuốn trôi em nhỏ sinh năm 2015 tại khu suối thuộc thôn Thèn Phùng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức tìm kiếm người mất tích.
Đến 17 giờ ngày hôm nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân. Các lực lượng cứu hộ và người dân địa phương vẫn đang tích cực tìm kiếm.